Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến hết ngày 24 tháng 10, tại Quảng Ngãi mưa lũ đã làm một người chết, ba người mất tích do nước lũ.
Các tỉnh miền Trung bị thiệt hại nặng nề về tài sản, nhà cửa, hoa màu, các công trình đê điều, hệ thống giao thông.
Trong khi đó, thì theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, áp thấp nhiệt đới có thể mạnh lên thành bão ngày 25 hoặc là ngày 26 tháng 10.
Hoàn lưu sau bão sẽ gây mưa lớn từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 10 tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Với lượng mưa được dự báo là khoảng 200 đến 350 mm.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phối hợp với Tổng cục Thủy sản.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Giao thông Vận tải và các địa phương tăng cường theo dõi.
Thông tin cho các tàu thuyền biết về vị trí, hướng đi, diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để ngư dân, chủ tàu biết di chuyển vào nơi tránh trú.
Lực lượng bộ đội biên phòng thực hiện việc bắn pháo hoa để cảnh báo cho các tàu thuyền hoạt động tại khu vực nguy hiểm di chuyển tới nơi an toàn.
Các bộ ngành liên quan và các địa phương thực hiện việc đảm bảo an toàn giao thông.
Nhất là tại các khu vực đã xảy ra ngập sâu như Quảng Ngãi, Quảng Nam.
Lực lượng công an tăng cường nhân lực, phương tiện, thực hiện việc phân luồng giao thông đảm bảo an toàn.
Các đơn vị liên quan phối hợp với các địa phương, chủ hồ chứa kiểm tra, rà soát, vận hành hồ chứa.
Phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.